Trong phiên thảo luận tại hội trường đối với dự án luật thi hành án hình sự sửa đổi, các đại biểu cho rằng vấn đề thi hành án hình sự đối với pháp nhân thương mại còn nhiều vướng mắc và chưa được quy định rõ ràng tại dự án luật.
Theo các đại biểu, trách nhiệm hình sự đối với pháp nhân thương mại là vấn đề mới được quy định tại Bộ luật Hình sự năm 2015.
Tuy nhiên, các quy định về trình tự thủ tục thi hành và các biện pháp tư pháp với pháp nhân thương mại còn có một số điểm trùng lặp.
Cụ thể tại mục 2, mục 3 về hình phạt đình chỉ hoạt động có thời hạn và đình chỉ hoạt động vĩnh viễn có thủ tục thi hành cơ bản tương tự nhau. Tôi đề nghị ban soạn thảo nghiên cứu nhóm hai vấn đề này thành một nhóm để tránh trùng lặp về trình tự và thủ tục.
Tại điều 173, 177, 180, 184 và 189 của dự thảo thì quy định là trường hợp pháp nhân thương mại không chấp hành án thì sẽ xem xét ra quyết định cưỡng chế.
Hoặc là báo cáo người có thẩm quyền ra quyết định cưỡng chế.
Nhưng mà trong dự thảo luật cũng không quy định là thời gian để cho các pháp nhân thương mại tự nguyện thi hành là bao lâu và ai là người có thẩm quyền ra cái quyết định cưỡng chế trong trường hợp này.
Cơ quan chủ trì soạn thảo Bộ Công an nghiêm túc tiếp thu ý kiến các đại biểu nêu và đề nghị Quốc hội thông qua luật này theo quy trình tại hai kỳ họp.
Vì lý do nếu không thông qua sớm thì một số quy định đã có hiệu lực tại một số đạo luật sẽ không được thực hiện, cụ thể như thi hành án hình sự với pháp nhân thương mại, tha tù trước thời hạn.